Tiếp tục với những thông tin khác, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đang điều tra trường hợp dùng căn cước công dân giả đi thi hộ tại Đại học Ngoại ngữ với giá là 4 triệu đồng.
Sự việc đã xảy ra trong kỳ thi đánh giá năng lực của Đại học Ngoại ngữ Đại học Quốc gia Hà Nội.
Theo xác minh ban đầu thì vào sáng ngày 3 tháng 7, Công an quận Cầu Giấy đã cùng hội đồng thi của trường Trung học phổ thông chuyên Sư phạm Hà Nội phát hiện thí sinh mang theo số báo danh 36145 có dấu hiệu dùng căn cước công dân giả để vào phòng thi đánh giá năng lực tiếng Nhật.
Bước đầu xác định người này được Thi hộ với giá là 4 triệu đồng.
Ngày 14 tháng 5, thì Công an quận Cầu Giấy cũng đã phát hiện một trường hợp dùng căn cước công dân giả đi thi hộ tại Đại học Ngoại ngữ.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay thì gần 1 triệu thí sinh cả nước đã bước vào bài thi thứ ba của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2022, bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên hoặc là khoa học xã hội.
Đây là bài thi được coi là đặc biệt nhất của kỳ thi bởi nhiều quy định chặt chẽ, công tác tổ chức coi thi, đảm bảo quy chế thi cũng có những yêu cầu khắt khe hơn.
Thí sinh thi hết môn thứ nhất chuyển sang môn thứ hai hoặc ba, nhiều em có thể thi môn này mà không thi môn kia.
Tất cả điểm thi đều đã bố trí phòng chờ cho các em và khu vực này được tổ chức nghiêm ngặt với đầy đủ quy chế như là phòng thi chính thức.
Công tác coi thi cũng đòi hỏi tính chuyên nghiệp cao. Trước đó toàn bộ cán bộ coi trên cả nước cũng đã bắt buộc phải thực hiện qua bài kiểm tra về quy chế thi.
Một vụ phá rừng vừa được lực lượng chức năng phát hiện tại tiểu khu 554 xã Trường Sơn thuộc lâm phận.
Ban quản lý.
Rừng phòng hộ huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình. Tại hiện trường thì gỗ đã bị cắt xẻ và tẩu tán, chỉ trơ lại gốc cây và gỗ bìa.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo các cơ quan chức năng điều tra và xử lý nghiêm vụ việc.
Để tiếp cận hiện trường vụ phá rừng tại tiểu khu 554, xã Trường Sơn do Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình quản lý.
Phóng viên phải đi bộ đường rừng hơn 1 giờ đồng hồ. Tại đây nhiều cây gỗ có đường kính khá lớn, trong đó có gốc cây khoảng 1 mét.
Bị khai thác trái phép, gỗ bị cắt xẻ và tẩu tán khỏi hiện trường, chỉ trơ lại gốc cây và ít gỗ bìa bắp.
Diện tích của ban quản lý rừng rất lớn, với con người thì ít, dân họ sống trong lõi rừng nên gặp rất nhiều cái vấn đề khó khăn trong công tác bảo vệ rừng quản lý.
Ban cũng rút kinh nghiệm đây là một bài học, rồi làm phương án tăng cường phối hợp với các cơ quan chức năng trên địa bàn.
Tuyên truyền vận động để mọi người dân giảm vào rừng.
Để làm công tác bảo vệ rừng trên địa bàn và lâm phần của ban quản lý rừng phòng hộ Quảng Ninh được tốt hơn.
Sau khi nhận được thông tin, đoàn liên ngành huyện Quảng Ninh đã tiếp cận hiện trường.
Bước đầu nhận định việc phá rừng xảy ra trong khoảng tháng 3, tháng 4 năm 2022 và phá nhiều lần khác nhau, không phá ồ ạt.
Qua kiểm tra xác định có 5 cây bị cắt hạ, chưa xác định được tên khoa học nên gọi là cây SP, người dân địa phương gọi là cây mangri.
Chúng tôi sẽ tăng cường phối kết hợp giữa là chủ rừng, lực lượng kiểm lâm địa bàn ở đây và là chính quyền địa phương.
Ủy ban nhân dân xã Trường Sơn cũng như là biên phòng, công an là tăng cường lập các phương án để chốt chặn tăng cường.
Thứ nhất là tuyên truyền, thứ hai nữa là đẩy đuổi rồi là vận động bà con.
Rồi là tăng cường các cái nhiệm vụ quản lý bảo vệ rừng chặt chẽ hơn, tránh xảy ra cái việc đáng tiếc vừa rồi.
Rừng Trường Sơn có diện tích rộng, trữ lượng gỗ lớn.
Những năm gần đây, việc phá rừng diễn biến phức tạp. Để ổn định tình hình.
Các cơ quan chức năng của huyện Quảng Ninh đang sớm xác minh làm rõ trách nhiệm của tập thể, cá nhân liên quan.
Khi để xảy ra phá rừng phòng hộ tại khu vực trên.
Công an tỉnh Cà Mau vừa triệt phá thành công nhóm đối tượng chuyên đột nhập vào các tiệm vàng.
Tại địa bàn huyện Nam Căn và Đầm Rơi để trộm cắp tài sản.
Vào tối ngày 21 tháng 4, một tiệm vàng ở huyện Nam Căn bị cậy cửa lấy trộm đi khoảng 10 lượng vàng.
Ngày 5 tháng 6, tiệm vàng Kha Ly ở xã Thanh Tùng, huyện Đầm Rơi cũng bị lấy trộm khoảng 20 lượng vàng 24K.
Lượng vàng 18K trị giá khoảng 2,8 tỷ đồng.
Vào cuộc điều tra ngày 16 tháng 6, đối tượng chính trong băng trộm tên là Lê Hoàng Nam.
chú huyện Cái Nước bị bắt giữ.
Tiếp đó Nguyễn Thanh Sang chú huyện Đầm Rơi cũng bị bắt với vai trò đồng phạm.
Tiến hành điều tra mở rộng, lực lượng làm nhiệm vụ đã bắt giữ thêm Lâm Văn Lam và Nguyễn Văn Bé.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Văn Phụng, chú phường Trà Lồng, thị xã Long Mỹ về hành vi cố ý gây thương tích.
Nguyễn Văn Phụng bị phát hiện khi đang dùng dụng cụ kích điện để đánh bắt thủy sản trái phép.
Lúc này Phụng đã nhảy xuống kênh bơi vào bờ bỏ chạy, để lại xuồng máy, dụng cụ kích điện.
Thủy sản và một số vật dụng liên quan.
Sau đó Phụng đã lấy hai thanh gỗ quay lại đuổi theo và tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Khiến đồng chí trưởng công an xã Tân Phú bị thương với tỷ lệ thương tích là 4%.
Sau gần 5 ngày nỗ lực tìm kiếm với sự tham gia tối đa về nhân lực, vật lực, phương tiện, trang thiết bị chuyên dụng.
Đến 2 giờ 5 phút sáng ngày 8 tháng 7, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Điện Biên.
Cùng các lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể anh Lý A Dia, sinh năm một nghìn chín trăm.
Tại bản Long Dạo, xã Sipafin, huyện Nậm Pồ, người bị nước lũ cuốn mắc kẹt ở trong hầm thủy điện Sipafin.
Vào lúc 6 giờ sáng ngày 3 tháng 7 khi đang thi công công trình tại đây.
Trước đó vào khoảng 6 giờ sáng ngày 3 tháng 7 năm 2022, tại xã Sipafin, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Đã xảy ra lũ quét tại khe suối bản Phi Lĩnh khiến 4 công nhân đang thi công thủy điện tại đây bị nước lũ cuốn trôi.
Ngay sau đó thì công nhân và lực lượng cứu hộ tại địa phương đã cứu được ba người.
Một người mắc kẹt trong hầm.
Ngay lập tức phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Nậm Pồ.
Tăng cường hơn 200 cán bộ chiến sĩ, xe cứu nạn cứu hộ, máy bơm công suất lớn từ thành phố.
Các thiết bị chuyên dụng, đồ lặn tập trung tìm kiếm người bị nạn.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua thì Bộ Ngoại giao đã tổ chức họp báo thường kỳ.
Dưới sự chủ trì của người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng.
Hai vấn đề, hai công dân bị bắt giữ tại Tây Ban Nha và lao động Việt Nam bị cưỡng bức tại Campuchia.
Là nội dung được quan tâm nhiều nhất.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về hai công dân Việt Nam bị cảnh sát Tây Ban Nha bắt giữ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết, Đại sứ quán Việt Nam tại Tây Ban Nha.
Đã nhận được thông tin và đang triển khai các biện pháp bảo hộ công dân.
Cũng theo đại sứ quán thì các cái cơ quan chức năng của Tây Ban Nha.
Thì vẫn đang trong quá trình thu thập thông tin.
Chứng cứ phục vụ công tác điều tra vụ án.
Hai công dân nói trên thì ở trong điều kiện sức khỏe bình thường.
Và được hỗ trợ pháp lý theo đúng quy định.
Cũng liên quan đến vấn đề bảo hộ công dân.
Trả lời câu hỏi về tình hình công dân Việt Nam bị cưỡng bức lao động tại Campuchia.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Thời gian qua, các cơ quan đại diện của Việt Nam tại Campuchia.
Đã hỗ trợ cho rất nhiều trường hợp công dân gặp khó khăn, hoạn nạn để đưa về nước.
Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia cũng đã có cái đường dây nóng.
Bảo hộ công dân 24/7 cũng như là cái đường dây nóng của Cục Lãnh sự.
Để tiếp nhận các cái thông tin của các nạn nhân cũng như là các cái thông tin cảnh báo khác.
Đồng thời thì cũng phối hợp với các cơ quan chức năng ở trong nước.
Đặc biệt là các cơ quan báo chí để thông tin tuyên truyền.
Cảnh báo và nâng cao cái nhận thức của người dân.
Bộ Ngoại giao và các cơ quan đại diện Việt Nam tại nước ngoài.
Sẽ tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng trong và ngoài nước.
Các công ty quản lý và sử dụng lao động tăng cường điều tra.
Triển khai các biện pháp bảo hộ cần thiết để kịp thời xử lý các vụ việc phát sinh.
Từng bước đẩy lùi tình trạng này.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an vừa có thư khen.
Gửi đồng chí binh nhì Quan Ngọc Hoàng, chiến sĩ nghĩa vụ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Tuyên Quang về hành động dũng cảm giải cứu kịp thời.
Em học sinh khỏi vùng nước lũ.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đặc biệt biểu dương.
Khen ngợi đồng chí Quan Ngọc Hoàng đã có hành động hết sức dũng cảm, không sợ hiểm nguy.
Gian khổ, kịp thời giải cứu các em học sinh trường Trung học phổ thông Lâm Bình.
Thể hiện tinh thần trách nhiệm với nhân dân, để lại hình ảnh đẹp về người chiến sĩ.
Công an nhân dân trong lòng nhân dân. Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Cục Tổ chức Cán bộ.
Chủ trì phối hợp với Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị và Công an tỉnh Tuyên Quang.
Nghiên cứu, đề xuất lãnh đạo Bộ Công an có hình thức khen thưởng đối với đồng chí Quan Ngọc Hoàng.
Theo đúng quy định. Giao Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị và Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Chủ động phối hợp với Công an tỉnh Tuyên Quang phát động phong trào học tập và làm theo tấm gương.
Của đồng chí Hoàng trong toàn lực lượng công an nhân dân, làm tốt công tác tuyên truyền gương người tốt.
Việc tốt trong công an nhân dân. Đồng thời nhấn mạnh, công an các tỉnh, thành phố chủ động bố trí lực lượng.
Phương tiện, triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn tuyệt đối cho nhân dân trong mùa mưa lũ, góp phần.
Bảo đảm an ninh trật tự, vì an ninh Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Vào sáng ngày 7 tháng 7 thì thêm 5 người trú tại làng Calong, xã Iao và một người ở xã Ia Chía, huyện Ia Grai.
Tỉnh Gia Lai là nạn nhân trong vụ mua bán người sang Campuchia lao động bất hợp pháp đã được trở về.
Địa phương an toàn, lực lượng công an, biên phòng và chính quyền địa phương đã đến động viên, nắm tình hình.
Và tổ chức tuyên truyền để người dân không bị mắc mưu kẻ xấu.
Sáng ngày 7 tháng 7, tại đồn biên phòng Ia Chía, xã Ia Chía, huyện Iagrai, lực lượng chức năng đã tiếp nhận.
Chị Siêu Bờ Lý, sinh năm 1993, trú tại làng Bía Ngó, xã Ia Chía, cũng là nạn nhân bị một đối tượng trên mạng.
Xã hội lừa phỉnh bán sang Campuchia lao động bất hợp pháp. Để được trở về, gia đình Siêu Lý buộc phải.
Chuyển số tiền trên 40 triệu đồng cho đối tượng lừa đảo ở nước ngoài.
Theo lời kể của các nạn nhân, sau khi bị bán sang Campuchia, họ bị đưa vào làm việc tại một công ty.
Do người Trung Quốc làm chủ, ép buộc phải làm các công việc như gọi điện thoại về Việt Nam, lừa đảo người.
Quen trong làng, xã, tham gia đánh bài trong các sòng bạc để tăng số nợ, giao các chỉ tiêu đào tiền ảo.
Bitcoin. Nếu họ không đồng ý làm việc sẽ bị các đối tượng trói nhốt, đánh đập, đe dọa tính mạng.
Vì quá sợ hãi, các nạn nhân đã gọi điện gia đình cầu cứu. Năm gia đình ở làng Kalong, xã Iao đã vay mượn.
Thế chấp tài sản, gom góp số tiền 65 triệu đồng mỗi người, được tổng số tiền 325 triệu đồng gửi cho các đối tượng.
Bên Campuchia để chuộc người về.
Trong năm người đấy đều là thuộc diện hộ nghèo mà gia đình cố gắng chuộc lại những người đấy và đi vay mượn trong tức là trong.
Trong làng ai có mượn chắc vay lãi.
Tôi là một người bên thôn phối hợp lực lượng công an tuyên truyền với các thanh niên trong làng.
tôi là một người vây mượn trong làng ai có vây mượn chắc cũng vây lại
Theo thông tin từ cơ quan công an, các đối tượng trong đường dây tổ chức mua bán người đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai.
Bắt giữ gồm Trần Quang Quyết và Phan Ngọc Đức với thủ đoạn đăng tải thông tin tuyển dụng việc nhẹ lương cao trên mạng xã hội.
Quyết đã dẫn dụ lôi kéo 7 nạn nhân ở xã.

Đối với Phan Ngọc Đức và số đối tượng ở Campuchia tổ chức vượt biên trắng cho một đối tượng ở Campuchia thu về số tiền trên 300 triệu đồng và chia cho Quyết 128 triệu đồng.
Qua vụ việc này, chúng tôi muốn cảnh báo đến các người dân khi có nhu cầu cần tuyển dụng công việc.
Thì cần không nên là nghe tin tuyển dụng trên mạng xã hội, phải hỏi rõ công việc đó là gì.
Và việc làm đó ở đâu, ai làm chủ, để tránh trường hợp là bị lừa gạt.
Nhu cầu tìm việc làm của người dân là chính đáng, nhưng cần tỉnh táo trước những lời lừa phỉnh.
Dụ dỗ về việc nhẹ lương cao của các đối tượng lừa đảo trên mạng xã hội.
Để không rơi vào cảnh tiền mất tật mang là gánh nặng kinh tế đối với gia đình nghèo.
Công an huyện Lục Nam của tỉnh Bắc Giang cho biết vừa khởi tố bị can đối với YouTuber Duy Thường.
Tên thật là Đào Văn Thường, chú tại xã Phượng Sơn, huyện Lục Ngạn, về tội gây rối trật tự công cộng.
Điều tra của cơ quan công an ngày 8 tháng 6 đã xảy ra mâu thuẫn xô xát giữa nhóm thanh niên của Hoàng Văn Cường.
Và nhóm của Giáp Văn Đức. Sau khi xô xát, Đức và Cường tiếp tục hẹn nhau rồi gọi thêm nhiều đối tượng khác mang theo hung khí.
Hậu quả Kim Văn Đức và Đặng Công Đoàn bị thương, nghi là do súng hơi tự chế bắn.
Công an huyện Lục Nam đã phối hợp với công an tỉnh Bắc Giang điều tra tạm giữ 12 thanh niên liên quan đến vụ việc.
Trong số này có Đào Văn Thường, còn được biết đến là một YouTuber khá nổi tiếng với hàng triệu lượt theo dõi.
Các kênh này thường đăng tải những video có nội dung phản cảm và ảnh hưởng tiêu cực đến giới trẻ. Kính chào.
Quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Mỹ Long, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại 91/8 đường HT22, phường Hiệp Thành, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hà Duy Phương, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại 45 Nguyễn Đức Thuận, phường Đông Thọ.
Thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, cao 1m70 và có nốt ruồi ngay giữa cằm.
Và đối tượng Lê Văn Lộc sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại phố 1, phường Quảng Hưng, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi.
Hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.